Đức Thuận, chú thành phố Hà Nội có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Khám xét trên xe ô tô do Thuận điều khiển, lực lượng công an thu giữ hơn 3.000 viên ma túy ngựa và gần 1 kg ma túy đá.
Một khẩu súng ngắn có 5 viên đạn trong hộp tiếp đạn.
Bước đầu đấu tranh, Thuận khai nhận mang số ma túy trên về Bắc Ninh.
Giao cho đối tượng không quen biết tại phường Thị Cầu.
Khi bị phát hiện truy bắt, Thuận đã cố thủ trong xe và điều khiển xe lao thẳng vào lực lượng công an nhằm trốn thoát.
Với quyết tâm trấn áp tội phạm, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Bắc Ninh đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Và thu giữ toàn bộ tăng vật.
Sau một thời gian xác minh điều tra, thu thập chứng cứ vào ngày 19 tháng 4.
Công an thành phố Hà Tĩnh phối hợp với công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành bắt triệu tập ổ nhóm 11 đối tượng.
Chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn thông báo trúng thưởng, tổng số tiền chiếm đoạt gần 30 tỷ đồng.
Của hàng nghìn bị hại trên phạm vi toàn quốc.
Trước đó vào ngày 29 tháng 3 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh nhận được tin báo.
Của bị hại về việc bị người lạ gọi điện thông báo nhận thưởng và yêu cầu phải mua các loại hàng hóa.
Để được tích điểm nhận thưởng.
Nghe theo lời rụ rỗ, nạn nhân đã chuyển tiền 80 lần với tổng số tiền hơn 800 triệu đồng cho các đối tượng lừa đảo.
Sau khi tiếp nhận tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh đã nhanh chóng triển khai xác minh làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Tĩnh đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành triệu tập Nguyễn Văn Hiếu, chú tại quận 4 tp hcm, cùng với 10 đối tượng khác.
Và đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội nói trên.
Tăng vật thu giữ 21 điện thoại bàn có gắn sim, một máy in, một máy tính xách tay, nhiều giấy tờ, sổ sách ghi chép.
Một thẻ ATM ngân hàng ACB mang tên Hồ Ngọc Thành.
Được biết, Nguyễn Văn Hiếu cùng đồng bọn đã thực hiện hành vi lừa đảo của hàng nghìn khách hàng trên cả nước.
Trong đó trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, Hiếu chỉ đạo nhân viên gọi điện đến cho 63 người để thực hiện hành vi lừa đảo.
Ước tính tổng số tiền Nguyễn Văn Hiếu cùng đồng bọn đã chiếm đoạt của khách hàng lên tới gần 30 tỷ đồng.
Chỉ một thời gian ngắn sau khi Bộ Công an triển khai việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Đã xuất hiện những kiểu lừa đảo với chiêu bài kiểm chứng thông tin.
Đây là thủ đoạn lừa đảo mới của các đối tượng tội phạm mà người dân cần hết sức cảnh giác.
Thông qua câu chuyện cấp xác thực tài khoản định danh điện tử, các đối tượng mạo danh là công an.
Sẽ đọc chính xác tên, số định danh, ngày tháng năm sinh để yêu cầu nạn nhân đăng nhập vào website.
Giả mạo giao diện cơ quan nhà nước để điền thông tin cá nhân.
Cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng, mã OTP gửi về số điện thoại.
Sau đó, đối tượng dùng những thông tin trên đăng nhập các ứng dụng ngân hàng online.
Momo, Zalopay của nạn nhân rồi chiếm đoạt tài sản.
Hiện nay có một số đối tượng lợi dụng vào cái việc này là giả danh công an, gọi điện đến các hộ dân.
Thông báo xác thực, muốn xác thực điện tử trên điện thoại để lừa đảo, lừa đảo chuyển tiền qua.
Có thể thấy thời gian qua, mỗi khi các ngành chức năng triển khai ứng dụng.
Thuận lợi cho người dân trong giải quyết thủ tục hành chính, đẩy mạnh số hóa bằng giao dịch điện tử.
Liền có ngay những kiểu ăn theo, giả danh cơ quan có thẩm quyền quản lý ứng dụng nhằm khai thác thông tin cá nhân.
Nhiều người đã sập bẫy do các đối tượng lừa đảo nói đúng tên, tuổi, địa chỉ và số căn cước công dân.
Cá biệt có trường hợp chúng nêu chính xác tên người thân trong gia đình.
Khiến nạn nhân ban đầu có cảnh giác nhưng rồi vẫn phải tin theo.
Thực tế là khi chúng ta cung cấp những thông tin định danh của mình cho người lạ.
Chẳng hạn như là số căn cước công dân, hoặc thậm chí có thể là bị lừa để chụp ảnh hộ chiếu.
Hoặc là những cái thông tin liên quan đến hộ khẩu thì đấy đều là những thông tin rất là nhạy cảm.
Mà những kẻ xấu có thể lợi dụng để đăng ký tạo ra những tài khoản của ngân hàng.
Hoặc là những tài khoản của các dịch vụ khác.
Từ đấy thì sẽ mạo danh chính cái tên tuổi của chúng ta để có thể đi lừa đảo hoặc đi làm những việc xấu.
Và cuối cùng khi truy về thì lại là tài khoản đứng tên của chúng ta.
Đấy cũng là một việc.
Rất là nguy hiểm.
Người dân cần lưu ý, hiện nay việc xác thực định danh điện tử, cơ quan công an chỉ thực hiện trực tiếp.
Tại trụ sở và không yêu cầu công dân phải cung cấp thông tin gì qua điện thoại.
Muốn cấp số định danh điện tử, người dân cần trực tiếp đến trụ sở cơ quan công an để tiến hành theo đúng quy định.
Nếu chúng ta nhận được các cuộc điện thoại mà đầu bên kia người ta xưng là cơ quan quản lý.
Thì tốt nhất là chúng ta nên rất là thận trọng.
Vì thông thường thì làm việc qua điện thoại thì cũng rất là hiếm.
Và nếu có thì chúng ta nên lên trực tiếp các cơ quan chức năng hoặc là người ta sẽ mời chúng ta lên đấy để làm việc.
Chứ ít có ai yêu cầu làm việc qua điện thoại.
Chính vì vậy cho nên là khi chúng ta tiếp nhận được thông tin điện thoại như vậy thì mình rất là nên thận trọng.
Và nếu có yêu cầu gửi các thông tin cá nhân hoặc là chuyển tiền thì chắc chắn là chúng ta sẽ không nên làm như việc đấy.
Cơ quan công an cảnh báo người dân tuyệt đối không thực hiện theo yêu cầu từ các cuộc gọi lạ.
Tự xưng cơ quan nhà nước, lực lượng công an mà cung cấp thông tin cá nhân.
Tài khoản số, mã OTP cho họ, tránh sập bẫy lừa đảo của tội phạm.
Thời gian qua, cũng với thủ đoạn giả danh cán bộ công an.
Nhiều đối tượng tung ra các chiêu thức lừa đảo như là gửi tin nhắn lệnh truy nã.
Thông báo phương tiện phạt nguội, yêu cầu nộp phạt.
Cơ quan công an cảnh báo tất cả các thủ tục liên quan, cơ quan công an chỉ thực hiện trực tiếp.
Tại trụ sở và không làm việc qua tin nhắn hay cuộc gọi điện thoại.
Vì thế nếu gặp phải các trường hợp trên thì việc đầu tiên là người dân cần phải hết sức bình tĩnh, tuyệt đối không.
Làm theo hướng dẫn của các đối tượng và báo ngay cho cơ quan có thẩm quyền.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với nam thanh niên chở bạn gái lạng lách đánh võng.
Rồi quay clip sau đó tung lên mạng xã hội hết sức phản cảm.
Clip trên xuất hiện vào ngày 18 tháng 4 trên các trang mạng xã hội.
Ngay khi clip được lan truyền, Công an thành phố Đồng Hới đã chỉ đạo tiến hành xác minh.
Và mời những người có liên quan đến trụ sở công an thành phố Đồng Hới để làm việc.
Từ kết quả.
Xác minh, công an thành phố Đồng Hới đã tiến hành lập biên bản.
Đối với người điều khiển xe mô tô về hành vi.
Người từ đủ 16 đến dưới 18 tuổi điều khiển xe mô tô trên 50 phân khối.
Chở người ngồi sau không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng.
Phương tiện không có gương chiếu hậu, phạt người ngồi sau về hành vi.
Người ngồi sau xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, phạt chủ phương tiện về hành vi.
Giao xe cho người không đủ điều kiện tham gia giao thông.
Thể thao, rèn luyện thể lực đã trở thành nhu cầu không thể thiếu.
Trong đời sống tinh thần của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Vì thế, Hội thao lực lượng Công an Nhân dân năm 2022 môn cầu lông và cờ tướng.
Đã đem đến cơ hội giao lưu, học hỏi và nâng cao tinh thần.
Khỏe để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Với 1.400 vận động viên tham gia, không khí tranh tài tại hội thao năm nay.
Cũng không kém phần sôi nổi.
Cầu lông là một trong hai bộ môn thi đấu tại Hội thao lực lượng Công an Nhân dân.

Môn thi này có 104 đơn vị với 655 vận động viên tranh tài.
Trong ngày thi đấu đầu tiên, không khí diễn ra vô cùng sôi nổi.
Vận động viên đến từ công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc.
Đã thi đấu với tinh thần thể thao cao thượng, cạnh tranh quyết liệt, công bằng.
Và tạo sự kết nối, đoàn kết giữa các đơn vị.
Có thể thấy ở nhà thi đấu của tỉnh Thừa Thiên Huế đã có một không khí vô cùng sôi nổi.
Và các vận động viên thực sự là đã thể hiện được cái sự chuyên nghiệp.
Cũng như là những kỹ thuật chiến thuật của những vận động viên.
Cũng như là những cái phẩm chất của người công an nhân dân.
Và chắc chắn rằng là sẽ cống hiến những pha cầu vô cùng đẹp mắt.
Và những trận đấu đỉnh cao trong Hội thao lực lượng Công an Nhân dân 2022.
Trước đó, để tham gia hội thao lần này, 115 đoàn công an các đơn vị địa phương.
Đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng, đầu tư thời gian tập luyện, bồi dưỡng cho các vận động viên.
Chất lượng vận động viên tham dự các môn thi vì thế cũng được nâng cao.
Và ngày càng chuyên nghiệp hơn.
Công an thành phố Đà Nẵng trước đó đã tổ chức hội thao trong toàn lực lượng công an thành phố.
Các cái bộ môn và đã lựa chọn được cầu thủ của hai bộ môn cờ tướng và cầu lông.
Để tham gia tại Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tham gia giải hội thao của bộ.
Nói chung là trong công tác chuẩn bị thì giám đốc công an thành phố cũng rất là quan tâm.
Tạo điều kiện cho các đồng chí được trưng tập vào đội tuyển.
Có thời gian tập luyện và thi đấu có thể cũng tương đối là kỹ và chắc chắn.
Năm nay thì hội thao thì các vận động viên cái chất lượng được nâng lên cao hơn so với mặt bằng các cái giải trước.
Do là đây cũng đã tổ chức nhiều lần, bộ tổ chức nhiều lần nên là các cái vận động viên cũng có cái cơ hội.
Để cọ xát, để học hỏi.
Và đến với tinh thần hội thao là thi đấu để nâng cao trình độ và giao lưu.
Nên là các anh em cũng đều rất là cố.
Trong 10 năm qua.
Phong trào thể dục thể thao của lực lượng công an nhân dân đã có bước phát triển mạnh mẽ.
Hệ thống thi đấu được ổn định và duy trì với 13 môn thể thao.
Gồm 7 môn thể thao phong trào và 6 môn thể thao ứng dụng.
Qua từng năm, vận động viên tham gia không chỉ tăng về số lượng mà còn nâng cao chất lượng.
Đóng góp vào thành tích chung của đội tuyển thể thao quốc gia trên đấu trường quốc tế.
Trong phần tin tiếp theo, chính sách giáo dục hướng nghiệp và phân luồng học sinh sau trung học.
Có thực sự hiệu quả nếu như căn bệnh thành tích vẫn cứ âm thầm tồn tại và chưa có giải pháp để tháo gỡ?
cầu thủ thiêm hai kết nối quận một với tp thủ đức tp hồ chí minh

Gồm cả trung học cơ sở và trung học phổ thông là một chủ trương lớn của ngành giáo dục.
Nhằm đào tạo nguồn nhân lực phù hợp, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, một chủ trương đúng sẽ chỉ thực sự phát huy hiệu quả.
Nếu như có cách thực hiện bài bản và minh bạch.
Vâng, đáng buồn là trong thời gian qua, đâu đó vẫn có những câu chuyện.
Những phản ánh từ phía phụ huynh học sinh về cách làm thiếu nhân văn của một số nhà trường.
Gần đây nhất là trường hợp những phản ánh về việc nhà trường yêu cầu học sinh lớp 9.
Có học lực không tốt phải chuyển trường hoặc là cam kết không thi vào lớp mười.
Dư luận đang băn khoăn liệu rằng chủ trương phân luồng hướng nghiệp cho học sinh.
Đã bị thực thi một cách méo mó.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ cùng bàn luận về câu chuyện.
Ngăn ngừa bệnh thành tích trong thực thi chính sách giáo dục.
Với khách mời là ông Lê Như Tiến, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
đại biểu quốc hội khoảng mười hai mười ba
Trên mạng xã hội, ngay khi câu chuyện.
Của một phụ huynh trên địa bàn thành phố Hà Nội chia sẻ việc con gái.
Bị nhà trường yêu cầu chuyển trường hoặc phải cam kết không thi vào lớp 10.
Vì học lực không tốt đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Bởi không ít phụ huynh đã từng ở trong hoàn cảnh tương tự.
Nhiều ý kiến băn khoăn bởi nếu đúng có cách thực thi như thế này.
Thì chủ trương phân luồng hướng nghiệp cho học sinh đã bị làm cho méo mó.
Điều đáng nói, đây không phải là lần đầu tiên có những phản ánh.

Được cho là có căn nguyên từ bệnh thành tích.
Mặc dù sau đó, Phòng Giáo dục quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Trường Trung học cơ sở Dịch Vọng, quận Cầu Giấy khẳng định.
Nhà trường không có chủ trương yêu cầu các học sinh học không tốt.
Phải chuyển trường và không thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
Nhưng câu chuyện một lần nữa cho thấy ngành giáo dục cần nhìn nhận.
Đánh giá lại, rút kinh nghiệm trong công tác hướng nghiệp cho học sinh.
Lựa chọn cách làm đúng đắn, tạo sự đồng thuận và niềm tin.
đối với phụ huynh và học sinh.
Tốt nghiệp mà đạt được cao hơn thì loại các em có trình độ trung bình hoặc trình độ thấp.
Không cho các em thi.
Để rồi trường mình thi là đạt đến 7 8.
Thì đó chính là bệnh thành tích.
Và chúng ta cũng thấy là rất là lo ngại.
Ở chỗ là trong nhiều năm qua.
Thì thi lên sau một cấp học đó.
Thì thường là đạt 80, 90, thậm chí là gần như 100%.
Thì có đồng chí lãnh đạo.
Của Đảng và Nhà nước nói rằng là.
Nếu thế thì tổ chức thi làm gì?
Mà chỉ cần là.
Xem xét cái lực học của các em.
Trong quá trình những năm học.
Của cái cấp đó, thế là đủ rồi.
Nhưng cũng chỉ vì bệnh thành tích mà chúng ta.
Rồi chúng ta.
Thậm chí là lộ đề.
Thậm chí là mớm lời trước.
Bấm lời giải trước.
Thì cũng làm cho.
Cái kết quả.
Nó không phản ánh.
Đúng thực chất.
Của thực tế.
Thì đó chính là bệnh thành tích.
Mà chúng ta cần phải.
Ngăn cản và đẩy lùi.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình Vấn đề Chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Và cảm ơn ông vì những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Vâng, thực tế là thực trạng như những phản ánh.
Từ phía phụ huynh học sinh.
Trong ghi nhận trên không phải năm nay mới có.
Những năm trước thì báo chí cũng đã nhiều lần vào cuộc.
Sau đó Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Cũng đã yêu cầu thực hiện xác minh.
Và có báo cáo gửi về sở.
Sự việc sau một thời gian lại lắng xuống.
Nhưng cứ định kỳ hàng năm lại nổi lên.
Vậy thì không biết đến bao giờ chúng ta không còn phải nghe về câu chuyện này nữa.
Dạ vâng, còn trong lĩnh vực giao thông.
Thì cũng có rất nhiều thông tin đáng chú ý.
Sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị trong cụm tin chính sách ngày hôm nay.
Cục Hàng không Việt Nam vừa quyết định.
Đưa đường băng 11R, 29L.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Khai thác trở lại.
Từ ngày hôm nay ngày 23 tháng 4.
Phục vụ cho dịp cao điểm lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5.
Cùng ngày, Cục Hàng không Việt Nam cũng quyết định.
Đưa các đường lăn B4, B7 và S6B.
Vào khai thác tại sân bay Nội Bài.
Việc đưa các đường băng, đường lăn.
Tại Nội Bài vào khai thác ngay trước dịp nghỉ lễ.
Tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Sẽ giúp tăng năng lực tại sân bay này.
Phục vụ tối đa nhu cầu tăng cao của người dân.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh sáng nay cho biết.
Dự án cầu Thủ Thiêm 2 sẽ khánh thành.
Và đưa vào sử dụng trước kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4.
Đáp ứng được sự mong chờ của người dân.
Dự kiến vào sáng ngày 28 tháng 4.
Cầu Thủ Thiêm 2 sẽ được khánh thành.
Là một trong những cây cầu mang tính biểu tượng.
Cầu Thủ Thiêm 2 còn có vai trò đặc biệt quan trọng.
Cho sự kết nối kinh tế, giao thông.
Giữa khu đô thị Thủ Thiêm và trung tâm thành phố.
Tạo động lực phát triển nhanh.
Cho khu đô thị sáng tạo phía Đông.
Theo tin từ Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Thành phố Hà Nội trong năm 2022.
Hà Nội sẽ mở mới 28 tuyến buýt.
Trong đó có 6 tuyến xe buýt điện.
Nâng tổng số tuyến xe buýt điện lên 9 tuyến.
Mở mới 5 tuyến buýt thường.
Kết nối với tuyến đường sắt đô thị 2A Cát Linh Hà Đông.
Và 17 tuyến buýt khác dự kiến triển khai.
Trong quý 3 và quý 4 năm 2024.
Được biết, theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội về phát triển vận tải hành khách công cộng.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
xe buýt đáp ứng mười sáu mười tám
Và đến năm 2000.
Đáp ứng 25% nhu cầu đi lại của người dân.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Những số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Có thông tin gì nổi bật?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, báo Tuổi Trẻ thông tin.
Chính phủ đặt ra quyết tâm cao.
Thực hiện giải pháp lành mạnh hóa thị trường.
Không để một số vụ việc ảnh hưởng đến niềm tin.
Nhà đầu tư.
Đến việc huy động vốn qua thị trường trái phiếu, cổ phiếu.
Để phát triển kinh tế đất nước.
Đó là khẳng định được Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đưa ra tại hội nghị phát triển thị trường vốn an toàn.
Minh bạch, hiệu quả.
Nhằm ổn định kinh tế vĩ mô.
Bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Diễn ra trong ngày 22 tháng 4.
Với những biến động của thị trường tài chính.
và chứng khoán thời gian gần đây.
Thủ tướng đặt ra câu hỏi.
Vì sao đã có cơ chế quản lý, kiểm tra giám sát?
Nhưng vẫn để xảy ra các trường hợp thao túng thị trường.
Vi phạm về phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Báo Đại biểu Nhân dân dẫn lời của Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước.
Trên thị trường cổ phiếu.
Thị trường chứng khoán phái sinh.
Xuất hiện các hiện tượng thao túng giá.
Làm giá và ngày càng tinh vi.
Nhiều mã chứng khoán được đẩy giá lên cao.
Không gắn với tình hình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Tại hội nghị chiều ngày 22 tháng 4.
Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước.
Trên thị trường cổ phiếu.
Thị trường chứng khoán phái sinh.
Xuất hiện các hiện tượng thao túng giá.
Làm giá và ngày càng tinh vi.
Nhiều mã chứng khoán được đẩy giá lên cao.
Không gắn với tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Còn theo Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Những hành vi thiếu minh bạch trên thị trường chứng khoán.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi phức tạp.
Có thể nhóm vào một số dạng phổ biến.
Nhóm thứ nhất là chấp hành không đúng quy định của pháp luật.
Về công bố các thông tin liên quan đến thị trường và giao dịch.
Nhóm thứ hai là tình trạng cung cấp.
Đưa thông tin sai lệch, thất thiệt trên các trang mạng xã hội.
Và lôi kéo các nhóm đầu tư.
Nhóm tư vấn mua bán.
Gây thiệt hại cho nhà đầu tư.
Cũng như đang có chiều hướng gia tăng.
Báo Công an Nhân dân thông tin.
Nhằm đảm bảo sự thuận lợi cho người dân đi lại.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng.
Năm, ngành đường sắt và hàng không.
Vừa ban hành hàng loạt các khuyến cáo, giải pháp.
Nhằm siết chặt an ninh an toàn.
Đây là thông.
Tin người dân cần quan tâm.
Khi chuẩn bị cho mình và gia đình.
Một kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Dài tới 4 ngày.
Khi mà dự báo kỳ nghỉ lễ sẽ gia tăng hành khách đi du lịch.
Hiện trên một số chuyến bay.
Toa tàu khởi hành vào đầu và cuối kỳ nghỉ lễ.
Gần như không còn chỗ trống.
Đó là lý do ngành đường sắt và hàng không.
Đưa ra khuyến cáo này.
Còn trên báo Tuổi Trẻ thông tin.
Mấy ngày qua, thông tin từ năm 2026.
Sẽ thực hiện xử phạt các siêu thị.
Trung tâm thương mại.
Cung cấp túi ni lông.
phát túi ni lông dùng một lần cho khách hàng
Thực sự đang thu hút.
Và góp nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Trao đổi với Tuổi Trẻ.
Ông Nguyễn Trung Thắng, Viện Phó Viện Chiến lược.
Chính sách Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Theo Nghị định số 08 năm hai nghìn.
Thì sau năm 2025.
Các siêu thị, trung tâm thương mại và khách sạn.
Khu du lịch phát túi ni lông dùng một lần.
Cho khách hàng như hiện nay.
Sẽ bị các địa phương xử phạt hành chính.
Bên cạnh đó thì chính phủ sẽ có các chính sách.
Khuyến khích sử dụng túi tái sử dụng.
Túi sử dụng nhiều lần.
Hoặc cung cấp thùng cắt tông để đựng hàng hóa.
Thưa quý vị, những thông tin tiếp theo của.
Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị.
Trong điểm tin ngay sau đây.
Ngày 19 tháng 4, Công an thành phố Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành bắt và triệu tập ổ nhóm 11 đối tượng.
Chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của chúng là thông báo trúng thưởng.
Với tổng số tiền chiếm đoạt gần 30 tỷ đồng.
Của hàng nghìn bị hại trên phạm vi toàn quốc.
Chỉ một thời gian ngắn sau khi Bộ Công an triển khai việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Đã xuất hiện những kiểu lừa đảo với chiêu bài kiểm chứng thông tin.
Cơ quan công an cảnh báo.
Người dân tuyệt đối không thực hiện theo yêu cầu từ các cuộc gọi lạ.
Tự xưng là cơ quan nhà nước, lực lượng công an.
Mà cung cấp thông tin cá nhân, tài khoản số, mã OTP cho họ.
Tránh sập bẫy lừa đảo của tội phạm.
Sáng ngày 22 tháng 4.
Tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bộ Công an tổ chức lễ khai mạc Hội thao lực lượng Công an Nhân dân năm 2022.
Môn cầu lông và cờ tướng.
Việc tập luyện thể dục thể thao, rèn luyện thể lực.
Đã trở thành nhu cầu không thể thiếu trong đời sống tinh thần của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Với hơn 1.400 vận động viên tham gia.
Không khí tranh tài tại hội thao năm nay đã diễn ra sôi nổi.
Hội thao diễn ra đến hết ngày 29 tháng 4.
Giáo dục hướng nghiệp và phân luồng học sinh sau trung học.
Gồm cả trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Là một chủ trương lớn của ngành giáo dục.
Nhằm đào tạo nguồn nhân lực phù hợp.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, một chủ trương đúng sẽ chỉ thực sự phát huy hiệu quả.
Nếu có cách thực hiện bài bản và minh bạch.